Thực hiện kết luận số 79 của Bộ Chính trị trong tuần đầu đợt 3, từ ngày 14 tháng 9 đến ngày 19 tháng 9.
Bộ Chính trị đã làm việc tập thể và tiếp tục làm việc theo nhóm với 20 đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Để cho ý kiến vào dự thảo các văn kiện và phương án nhân sự cấp ủy trước khi tiến hành Đại hội Đảng bộ.
Nhiệm kỳ 2020-2025 theo tinh thần chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Tập thể Bộ Chính trị dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Nhóm 1 do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ chủ trì.
Đã làm việc với Đảng bộ các tỉnh Hà Giang, Nghệ An, Thừa Thiên Huế và Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương.
Nhóm 2 do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội chủ trì.
Đã làm việc với Đảng bộ các tỉnh Bình Định, Hậu Giang, Phú Yên, Ninh Thuận, Bắc Kạn, Lạng Sơn.
Hải Dương, Hưng Yên, Điện Biên.
Nhóm 3 do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư chủ trì.
Đã làm việc với Đảng bộ các tỉnh Bắc Giang, Quảng Bình, Cà Mau, Đắk Lắk, Tây Ninh.
Và Đảng bộ khối các cơ quan trung ương tham dự các buổi làm việc.
Có đại diện lãnh đạo các ban Đảng Trung ương, Văn phòng Trung ương Đảng và một số bộ ngành trung ương.
Tại các buổi làm việc, sau khi nghe đại diện lãnh đạo các đảng bộ trình bày dự thảo các văn kiện.
và phương án công tác nhân sự nhậm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ý kiến đóng góp của các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã cho ý kiến vào ba nhóm nội dung đối với dự thảo báo cáo chính trị của cấp ủy.
Và dự thảo nghị quyết trình Đại hội Đảng bộ, cho ý kiến về những vấn đề quan trọng.
Như chủ đề, kết cấu, đánh giá, nhận định chủ yếu, phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ giải pháp lớn.
Những nội dung cơ bản của báo cáo chính trị đưa vào dự thảo nghị quyết.
Các định hướng lớn nêu trong dự thảo báo cáo chính trị trình Đại hội 13 của Đảng có liên quan trực tiếp đến.
Các đảng bộ. Đối với dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban chấp hành Đảng bộ, cho ý kiến chủ yếu về tính nghiêm túc.
Tính chiến đấu trong tự phê bình và phê bình của cấp ủy, về nội dung và phương thức lãnh đạo.
Những kinh nghiệm tốt, cách làm mới trong lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy.
và nhất là việc thực hiện nhiệm vụ chính trị tại địa phương.
Đối với phương án nhân sự của cấp ủy, cho ý kiến về quá trình chuẩn bị nhân sự.
Số lượng ban chấp hành, ban thường vụ và tiêu chuẩn, nhất là cơ cấu về độ tuổi.
Tỷ lệ tuổi trẻ, tỷ lệ nữ, tỷ lệ tái cử.
Bộ Chính trị đánh giá cao, biểu dương những kết quả quan trọng, nổi bật của Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Trong nhiệm ký 2015-2020, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô đã chấp hành nghiêm túc.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương với nhiều cách làm sáng tạo và quyết liệt.
Quyết tâm thực hiện đưa các nghị quyết của Đảng, nghị quyết Đại hội 16 Đảng bộ thành phố đi vào cuộc sống.
Thành phố đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức 16 trên 16 chỉ tiêu nghị quyết Đại hội 16.
Kinh tế tăng trưởng khá, đạt mục tiêu đề ra, chất lượng tăng trưởng được nâng lên.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị có những mô hình mới, cách làm hay.
Quyết liệt sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị theo hướng tinh gọn.
Thí điểm một số mô hình mới.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Đảng bộ khối doanh nghiệp Trung ương và Đảng bộ chính quyền và nhân dân các tỉnh Hà Giang.
Lạng Sơn, Điện Biên, Bắc Cạn, Bắc Giang, Hải Dương, Hưng Yên, Nghệ An, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Bình Định, Phú Yên, Đắk Lắc, Ninh Thuận, Tây Ninh, Hậu Giang, Cà Mau.
Đã tạo ra bước phát triển toàn diện hơn về kinh tế xã hội, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời phân tích những bài học kinh nghiệm rút ra từ thực tiễn xây dựng và phát triển.
Của mỗi đảng bộ trong nhiệm kỳ qua.
Căn cứ vào ý kiến kết luận của đồng chí chủ trì hội nghị và ý kiến các đồng chí Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, các ban bộ ngành trung ương, các đảng bộ sẽ tiếp tục bổ sung.
Hoàn thiện dự thảo các văn kiện và phương án công tác nhân sự đại hội để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Như vậy, tính đến ngày 19 tháng 9 năm 2020, Bộ Chính trị đã làm việc với 63 trên 67 đảng bộ trực thuộc Trung ương.
Công tác tổ chức làm việc được các đảng bộ và các cơ quan liên quan chuẩn bị nghiêm túc.
Chú đáo, trách nhiệm, quán triệt thực hiện tốt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị và các quy định hướng dẫn của Trung ương.
Các buổi làm việc của Bộ Chính trị với các đảng bộ trong tuần đầu đợt 3 đã bảo đảm tốt các yêu cầu chung.